Trước tình trạng ô nhiễm không khí tại Hà Nội đang ở mức nghiêm trọng gây ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của người dân thủ đô.
Mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã đề nghị thành phố thiết lập quy định về tình trạng khẩn cấp.
Khi chỉ số chất lượng không khí chạm ngưỡng nguy hại AQI lớn hơn 300.
Theo đó, trong những ngày ô nhiễm đến mức nguy hại, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cần ban hành thông báo về tình hình chất lượng không khí.
Tới Sở Giáo dục và Đào tạo để các trường mầm non, tiểu học cho các em học sinh nghỉ học.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, chỉ số chất lượng không khí AQI ghi nhận được trong những ngày qua.
Ở mức kém, xấu và rất xấu, giao động từ 112 đến 120.
Từ những thông số này cho thấy vấn đề chất lượng không khí hiện đang rất cần có những giải pháp xử lý quyết liệt hơn trong thời gian tới.